Mỗi cốc sinh tố trái cây chứa nhiều chất xơ, vitamin, khoáng chất và không thể thiếu đường.
Đường trong trái cây gọi là đường fructose.
Sự chuyển hóa của đường fructose cũng đáng sợ như các loại đường khác.
Cũng như chất bột đường nếu tiêu thụ quá nhiều.
Một nghiên cứu trên mục sức khỏe của CNN chỉ ra rằng.
Đồ uống có đường bao gồm cả nước trái cây cũng có nguy cơ tử vong cao.
Trái cây luôn là sự lựa chọn không thể thiếu của nhiều gia đình.
Nhiều người cho rằng ăn nhiều trái cây là một trong những chế độ ăn lành mạnh.
Hầu hết các loại trái cây không chỉ có lượng calo thấp.
Mà còn cung cấp nhiều vitamin, khoáng chất và chất dinh dưỡng, giúp thúc đẩy sức khỏe.
Bình thường thì là tôi ăn khá là nhiều hoa quả.
Bởi vì là thấy mọi người nói là ăn nhiều hoa quả thì là da đẹp.
Còn đâu là mình cũng không quan tâm đến là ăn nhiều hoa quả nó có lượng đường hay là như thế nào không.
Có một cái đợt mùa hè mà mình ăn hoa quả thay thay đồ ăn ấy thì thấy là bị béo lên.
Ăn ngọt là sở thích của chị Ngọc.
Mỗi ly nước trái cây còn được cho thêm một lượng sữa đặc như thế này.
Có lẽ chị Ngọc cũng chưa hình dung được ăn quá nhiều đồ ngọt sẽ nguy hại tới sức khỏe như thế nào.
Hay ăn hoa quả.
Bộ nào em cũng ăn, em thích.
Với lại về ăn hoa quả thì nó mát ấy.
Bổ sung nhiều vitamin cho cơ thể, nó giúp da sáng này, đẹp này, cung cấp nước các kiểu.
Em thích ăn quả nào thì em ăn thôi.
Em cũng hay sử dụng lắm bởi vì là em thấy những cái nước đóng chai thì nó không được tốt cho lắm.
Mà mình sử dụng nước hoa quả mùa hè này thì cũng khá là mát với cả bổ sung được nhiều chất dinh dưỡng trong cơ thể.
Em có biết là trong hoa quả có một cái lượng đường mà mình cần phải kiểm soát hay không?
Cái này thì em cũng không tìm hiểu rõ lắm.
Khi ăn hoa quả là phải ăn cái dạng là cắt miếng.
Ví dụ xoài người ta để nguyên miếng thì cái hấp thu đường nó cũng sẽ chậm hơn, tức là nó làm chậm tăng cái đường huyết sau ăn.
Vì cái mục đích kiểm soát của mình là hạn chế tăng đường huyết sau ăn.
Đường fructose được chuyển hóa tại gan.
Tiêu thụ nhiều fructose sẽ làm cho gan không hoàn thành được nhiệm vụ tạo năng lượng, tạo ra chất mỡ và đưa vào máu.
Axit uric và các gốc tự do cũng được sản sinh tại đây.
Một số loại trái cây có nhiều đường và việc tiêu thụ quá nhiều đường fructose.
Có thể gây ảnh hưởng tới nồng độ insulin.
Khi mức insulin cao, cơ thể sẽ khó đốt cháy chất béo.
Các loại đường trái cây cũng thường được lưu trữ trong cơ thể dưới dạng mỡ.
Trong những cái chất dinh dưỡng mà nó có trong nhóm quả ấy.
Thì nhóm đường ở trong quả mà gọi là fructose là một trong những thành phần rất là quan trọng.
Bình thường thì nó cũng có rất nhiều những mặt tốt.
Đó là nó cung cấp năng lượng cho cơ thể chúng ta làm việc.
Đặc biệt là khi nó phân giải ra.
Nó thành glucose và nó giúp cho não hoạt động.
Rồi thì cơ thể chúng ta hoạt động.
Nhưng nếu thừa hoặc là ăn nhiều nó quá.
Thì sẽ gây đến một loạt những cái bệnh tật kèm theo.
Các nhà khoa học đến từ Đại học Barcelona.
Đã tiến hành một nghiên cứu chuyên ngành trên chuột.
Sử dụng hai loại dạng khác nhau của đường đơn là fructose và glucose.
Những con chuột được chia làm hai nhóm.
Nhóm 1 được cho uống nước hòa tan đường fructose.
Và nhóm 2 uống gluco.
Sau một thời gian, các nhà khoa học nhận thấy.
Những con chuột ở nhóm 1 đã tăng cân nhiều hơn so với nhóm 2.
Bên cạnh đó, quá trình trao đổi chất.
Hệ thống mạch máu của những con chuột uống đường fructose.
Cũng bị hư hại nặng.
Chưa kể đến chúng có khả năng cao hơn mắc gan nhiễm mỡ và béo phì.
Hoa quả trong mùa hè thì nó đóng một cái vai trò rất là quan trọng và tuyệt vời.
Nếu ta biết sử dụng một cách.

Nhưng mà nếu nhiều quá thì cũng sẽ gây ra những cái bệnh tật.
Đến 5 đơn vị một ngày.
Đơn vị ở đây tức là gần như một bữa đấy.
Một bữa ở đây nó chúng ta hòa ra khoảng được độ một cốc đấy, một cốc.
Hoặc là một cái quả như này là một đơn vị này nhé.
Quả này là một đơn vị này.
Khoảng 3 mũi bưởi là một đơn vị.
Tức là mỗi mà như thế là một đơn vị.
Và một ngày ta ăn khoảng 3 đến 5 lần.
Hoặc là nho.
Thì hoặc là một số loại khác.
Ví dụ hồng xiêm hoặc là mít thì có cái lượng đường rất là cao. Đấy.
Chúng ta mà ăn nhiều những thứ này vào trong mùa hè.
Là rõ ràng nó làm tăng đường máu.
Và làm cho người ta có thể gây ra những cái biến chứng.
Như là thừa năng lượng, thừa cân béo phì, tăng máu.
Và rất dễ bị những cái có thể nói là mụn nhọt kèm theo.
Những người đái tháo đường, những người mỡ máu cao.
Thì không nên ăn những cái thứ đó nhiều.
Thế và chúng ta nên chọn những cái loại nó có nhiều nước.
Ví dụ như dưa hấu rồi đu đủ.
Hoặc là những loại nó có nhiều chất xơ, nó giúp cho dễ cho tiêu hóa.
Chúng ta phải lựa chọn hoa quả tươi.
Thứ hai là có nhiều màu sắc.
Bởi vì nếu ta không phải hoa quả tươi mà hoa quả ta đã để lâu ngày.
Những cái Vitamin, chất khoáng nó sẽ bị mất.
Hoa quả nó có những cái hàm lượng đường, độ ngọt khác nhau.
Nếu mà những thứ nó có nhiều độ ngọt quá thì các bạn ăn ít thôi.
Ví dụ nói là vải hoặc là nhãn hoặc là xoài.
Thì chúng ta chỉ ăn khoảng độ một vài miếng hoặc là dăm ba quả thôi.